Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, vụ việc hiệu trưởng của một trường tiểu học ở thành phố Hồ Chí Minh.
Có kết quả dương tính với COVID-19 vẫn đến trường làm việc đang khiến nhiều phụ huynh lo lắng và bức xúc.
Một phụ huynh có con học tại trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông Nam Sài Gòn cho hay.
Theo thông tin họ biết, vào sáng 17 tháng 1, đang trong thời gian bị nhiễm bệnh.
Thầy Phạm Thanh Nam, hiệu trưởng nhà trường vẫn tới trường để làm việc.
Trước đó trong ngày 13 tháng 1, khi đang là F1, thầy Nam vẫn tới trường và tiếp xúc với một số cán bộ.
Công nhân viên và tiếp thanh tra Sở Giáo dục và Đào tạo tại đây.
Cô Bùi Thị Mỹ Tiên, nhân viên phụ trách y tế nhà trường xác nhận vào sáng 17 tháng 1.
Thầy Phạm Thanh Nam có vào trường để lấy hồ sơ. Thầy Nam phát hiện mắc Covid-19 và đã nghỉ từ chiều thứ Sáu.
Sáng nay thầy vào lấy hồ sơ rồi thầy về, thầy chỉ vào khu vực ở trường tiểu học, không tiếp xúc với ai.
Tôi hỏi thăm sức khỏe thầy thì thầy nói hiện tại thầy ổn, không có triệu chứng gì hết, cô Mỹ Tiên cho biết.
Ông Đặng Nguyễn Thịnh, trưởng phòng giáo dục và đào tạo quận 7 tp hcm cho biết.
Ngày 14 tháng 1, phòng có nhận được báo cáo của trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông Nam Sài Gòn.
Thông báo về việc trường hợp mắc Covid-19 là giáo viên Phạm Thanh Nam được phát hiện dương tính ở nhà.
Tôi đã trao đổi trực tiếp với nhà trường và thầy Phạm Thanh Nam.
Thầy Nam có trình bày là khi phát hiện dương tính, thầy đã thực hiện cách ly tại nhà.
Tuy nhiên do sắp tới thầy phải chuẩn bị hồ sơ của chi bộ đảng trường, gấp quá nên sáng ngày 17 tháng 1, thầy tranh thủ chạy vào trường.
Nhưng khu vực mà thầy Nam chạy vào là khu vực dành cho học sinh tiểu học, hiện không hoạt động, không có học sinh ở đây.
Thầy chạy vào lấy laptop và hồ sơ về làm cho xong, không tiếp xúc với ai, ông Đặng Nguyễn Thịnh nói.
Trao đổi về các quy định phòng chống dịch hiện nay, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Đỗ Văn Dũng, chuyên gia dịch tễ, trưởng khoa y tế công cộng trường Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết.
Khi phát hiện dương tính, người bị dương tính phải cách ly bằng hình thức tập trung hoặc tự cách ly tại nhà.
Ở Việt Nam, hiện nay chưa có quy định cho F được đi làm việc.
Quốc tế cũng vậy, F phải cách ly và không được đi làm việc, không được đi ra ngoài mua sắm trên các phương tiện công cộng.
Đó là những hướng dẫn đã rõ ràng rồi.
Nên việc là F mà đi lại ngoài đường và đến nơi làm việc là không đúng theo quy định phòng chống dịch, ông Dũng nói.
40 ngày qua có 1.021 người đến Bệnh viện Nhân dân Gia Định tp hcm khám bệnh vì hậu Covid-19, đa phần vì mệt mỏi, khó thở, suy nhược tinh thần.
Trong đó, 510 bệnh nhân gặp vấn đề về hô hấp, 182 bệnh nhân gặp vấn đề về thần kinh, 134 trường hợp tim mạch.
Trường hợp về nội tiết.
Trường hợp về tiêu hóa và 49 trường hợp cơ xương khớp.
Còn tại Bệnh viện Phục hồi chức năng điều trị bệnh nghề nghiệp có 1.050 bệnh nhân đến vì lý do tương tự.
Trong đó 341 ca phải điều trị nội trú.
Đáng chú ý, 41% người bệnh ở độ tuổi từ 30 đến 50 không bệnh nền nhưng vẫn gặp các vấn đề hậu Covid-19.
Đa số tổn thương hậu nhiễm là vấn đề về hô hấp cấp, hô hấp mạng tính, tim mạch.
Một số bệnh lý có thể gây xuất huyết não.
Về tâm lý, nhiều bệnh nhân bị stress, rối loạn lo âu, rối loạn giấc ngủ.
Bác sĩ Phan Minh Hoàng, giám đốc bệnh viện cho hay.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Anh Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm tại Việt Nam.
Gần 2% dân số mắc Covid-19 nhưng chưa có ghi nhận một cách đầy đủ về tình hình hậu Covid-19 trên cộng đồng.
Ông nhấn mạnh, riêng ở tp hcm, hơn 300.000 người nhiễm covid mười chín đã xuất viện từ trung bình nặng nguy kịch.
Do đó, nhu cầu được chăm sóc về sức khỏe hậu nhiễm là rất lớn.
Đây là vấn đề cực nóng, ông Dũng chia sẻ.
Hậu Covid 19 không chỉ xảy ra ở bệnh nhân nặng hay lớn tuổi.
Mà còn ghi nhận ở người trẻ từ 30 đến 40 tuổi mắc bệnh nhẹ.
Thậm chí có trường hợp F không nhập viện cũng gặp triệu chứng dài dẳng.
Trong khi đó, trẻ nhỏ đối mặt với hội chứng viêm đa hệ thống MIS-C.
Đây là một hội chứng chỉ gặp ở trẻ em sau nhiễm covid mười chín.
Với phản ứng viêm rất mạnh trong cơ thể.
Mới đây, một cháu bé trụy tim vì hội chứng MIS-C hậu Covid-19.
Vừa được Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm cứu sống.
Bà T. T. C. F, quận 4, tp hcm không thể kiềm chế cảm xúc.
Mỗi khi nhớ về người chồng đã mất của mình.
Cả gia đình bà mắc Covid-19 vào tháng 8 năm 2020.
Khi đó, cả xóm gần như đều mắc bệnh.
Gia đình bà tự cách ly nhưng người chồng không chịu ăn uống, lo lắng nhiều.
Khi ông ấy hết bệnh, bạn bè xung quanh mất nhiều quá nên ám ảnh.
Đau buồn, tinh thần suy sụp.
Một thời gian ông cũng mất.
Tôi dù may mắn khỏi Covid-19 nhưng mỗi lần nhớ lại những ngày tháng đó.
Vẫn còn run sợ, ám ảnh vô cùng, bà vợ chia sẻ.
Bà hiện đang phải điều trị tại Bệnh viện Quân y 175.
Vì những mệt mỏi ám ảnh hậu nhiễm.
Thạc sĩ Trần Quang Trọng, chuyên viên tâm lý Bệnh viện Lê Văn Thịnh cho biết.
Covid-19 để lại quá nhiều đau thương, đặc biệt với những ai mất người thân.
Trong đại dịch.
Nỗi đau đó quá lớn.
Họ không chia sẻ được.
Mỗi ngày và biểu hiện thành bệnh lý.
Chúng tôi gặp nhiều người khi đi cách ly với cả gia đình.
Nhưng ngày về chỉ còn một mình.
Do đó phải chia sẻ gợi mở để họ trải lòng.
Việc trị liệu chỉ hiệu quả khi chính người bệnh muốn đối diện.
Và vượt qua khó khăn này.
Khoảng 80% bệnh nhân mắc di chứng với các triệu chứng dai dẳng đặc trưng.
Kéo dài một vài tuần đến 3-4 tháng.
Nhiều nhất là mệt, khó thở, rụng tóc, hồi hộp tim đập nhanh, v v.
Nhiều người bị thêm tình trạng rối loạn lo âu, trầm cảm, bồn chồn.
Kèm mất ngủ và mau quên, không tập trung, những di chứng về tâm thần kinh.
Phòng khám hậu Covid được Bệnh viện Đại học Y Dược tp hcm.
Thành lập hôm 6 tháng 12 năm 2021.
Bác sĩ Nguyễn Như Vinh, trưởng khoa thăm dò chức năng hô hấp.
Bệnh viện Đại học Y Dược tp hcm cho biết.
So với 2 tuần đầu khai trương, số bệnh nhân đến phòng khám hậu Covid.
Hiện tại đã tăng gấp đôi, từ 70 đến 80 ca, nay lên 150 trường hợp mỗi ngày.
Và dự báo còn tăng cao hơn nữa trong thời gian tới.
Theo bác sĩ Vinh, đa phần bệnh nhân phục hồi sức khỏe.
Sau khi điều trị các triệu chứng hậu covid mười chín.
Một số thống kê cho thấy bệnh nhân không điều trị vẫn có cải thiện.
Song cần nhiều thời gian hơn.
Tuy nhiên, bệnh nhân bị biến chứng nặng không được điều trị kịp thời.
Có thể trở thành di chứng vĩnh viễn, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng.
Ông dẫn một nghiên cứu ở Mỹ, 14% bệnh nhân COVID-19 nặng.
Sau khi khỏi và xuất viện sẽ phải nhập viện lại để điều trị di chứng.
Trong đó nhiều người tử vong ở lần nhập viện thứ hai.
Tại Việt Nam chưa có nghiên cứu hay khảo sát nào về tình trạng di chứng Covid kéo dài.
Cũng như số liệu người bị di chứng trong cộng đồng.
Những con số hiện nay chỉ mới dựa vào ghi nhận tại thực tế, khám chữa của một số bệnh viện.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Anh Dũng 2 ngày trước trong một cuộc họp nói rằng.
Đến nay, hai nửa triệu người dân thành phố mắc Covid-19, trong đó hơn 300.000 người xuất viện.
Những người từng nằm viện hầu hết là bệnh nhân từ mức độ trung bình.
Đến nặng, nguy kịch, đặt ra nhiều nhu cầu chăm sóc sức khỏe hậu Covid.
Vào sáng 15 tháng 1, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh có thông báo khẩn về cấp độ dịch Covid-19 trên địa bàn.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Theo đó, tính đến ngày 13 tháng 1, cấp độ dịch tại thành phố vẫn duy trì được cấp độ 1 là vùng xanh.
Đây là tuần thứ hai liên tiếp thành phố được giữ vững vùng xanh.
Đối với cấp quận, huyện, có 19 trên 22 địa phương đạt cấp độ 1 là vùng xanh nguy cơ thấp.
Gồm quận 3, quận 4, quận 5, quận 6, quận 7, quận 8, quận 10, quận 11, quận 12, quận Phú Nhuận.
Quận Tân Bình, quận Tân Phú, quận Gò Vấp, quận Bình Tân, quận Bình Chánh, quận Bình Thạnh.
Huyện Củ Chi, huyện Hóc Môn và thành phố Thủ Đức.
Có 3 trên 22 địa phương ở cấp độ 2 là vùng vàng, gồm quận 1, huyện Cần Giờ và huyện Nhà Bè.
So với tuần trước, thành phố Hồ Chí Minh có hai địa phương tăng cấp độ dịch từ 1 lên 2 là huyện Cần Giờ và Nhà Bè.
Ba địa phương giảm từ cấp độ 2 xuống cấp độ 1 là quận 10, Bình Thạnh và thành phố Thủ Đức.
Ở các phường xã, thị trấn, có 252 trên 312 địa phương đạt cấp độ 1, 60 trên 312 địa phương cấp độ 2.
Có 38 xã phường giảm cấp độ dịch, 18 xã phường tăng cấp độ dịch so với tuần trước.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đề nghị các sở ban ngành quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Căn cứ cấp độ dịch được công bố để triển khai những biện pháp hành chính thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh covid.
Covid mười chín trong các lĩnh vực và trên địa bàn phụ trách.
Báo cáo từ Sở Y tế cho biết, số người mắc Covid-19 mới trong tuần từ ngày 7 đến ngày 13 tháng 1 là 3.122 ca.
Tổng số ca mắc mới trong cộng đồng trên 100.000 người trên một tuần trên địa bàn thành phố là 34 ca.
Về độ bao phủ vaccine, tính đến ngày 14 tháng 1, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều đạt.